Giết người rồi bỏ trốn, ba đối tượng Võ Văn Linh, Nguyễn Thị Ánh Nguyệt và Nguyễn Văn Tới.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với cảnh sát cơ động công an tỉnh Bình Dương kịp thời vây bắt.
Ngày 28 tháng 3, Võ Thanh Nhã và Nguyễn Thị Ánh Nguyệt cùng đi đòi nợ thuê trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Thì xảy ra mâu thuẫn, Võ Văn Linh trong nhóm của Nguyệt đã dùng súng bắn đạn trì bắn hai phát.
Khiến Võ Thanh Nhã tử vong. Sau khi gây án, Linh, Nguyệt và Tới rời khỏi hiện trường.
Bỏ trốn về Bình Dương thì bị lực lượng công an bắt giữ.